Thưa quý vị, số ca mắc COVID-19 mới tại Hà Nội tiếp tục tăng cao.
Tính đến 18 h ngày 23 tháng 2 đã lên đến hơn 7.400 ca.
Nhưng đa số các địa phương tại thủ đô vẫn là vùng xanh.
Trước tình hình này, Sở Y tế đã kiến nghị Bộ Y tế thay đổi cách đánh giá cấp độ dịch của thành phố.
Từ 18 h ngày 22 tháng 2 đến 18 h ngày 23 tháng 2, thành phố ghi nhận 7.419 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 2.492 ca cộng đồng và 11 ca tử vong.
Như vậy, thành phố tiếp tục lập kỷ lục mới với số ca mắc tiếp tục ở mức cao nhất từ trước đến nay.
Theo đánh giá của Bộ Y tế, với các tiêu chí về mức độ lây nhiễm và khả năng đáp ứng.
Toàn thành phố Hà Nội có 513 xã phường vùng xanh.
Cấp độ 1 chiếm 88,6%, 66 xã phường vùng vàng cấp độ 2, không có địa bàn vùng cam.
Mới đây, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết.
Sở đã yêu cầu các cơ quan đơn vị địa phương thống kê, cập nhật kịp thời số liệu về công tác phòng chống dịch.
Để phân tích, đánh giá chính xác tình hình và tham mưu lãnh đạo thành phố đưa ra giải pháp phù hợp, hiệu quả phòng chống dịch.
Bà Hà cũng cho biết đơn vị đã kiến nghị Bộ Y tế thay đổi cách đánh giá cấp độ dịch của địa phương.
Thay vì đếm số ca nhiễm, nguy cơ nên được đo lường bằng số bệnh nhân nhập viện, nguy kịch, tử vong, tỷ lệ tiêm chủng và khả năng đáp ứng y tế.
Trong thông báo mới nhất, hiện Hà Nội vẫn là vùng xanh trong phòng chống dịch.
Với hướng dẫn mới của Bộ Y tế về xác định cấp độ dịch COVID-19, dù số ca mắc tăng nhanh.
Nhưng dự báo trong lần công bố tiếp theo, Hà Nội vẫn có trên 80% xã phường vùng xanh.
Theo Giám đốc Sở Y tế Hà Nội, với việc.
Mở cửa toàn bộ các hoạt động sẽ khó tránh khỏi lây nhiễm cộng đồng.
Vì vậy, số liệu ca nhiễm hàng ngày không thực sự chính xác và không còn nhiều ý nghĩa ở thời điểm hiện tại.
Bà Hà khẳng định, tỷ lệ bệnh nhân chuyển nặng, nguy kịch tử vong của Hà Nội đang trong ngưỡng an toàn.
Số bệnh nhân cần can thiệp y tế chiếm dưới 4%, số ca nguy kịch tử vong duy trì ở mức 0,4.
Do đó, chiến lược chống dịch của thành phố hiện không tập trung quá nhiều vào ngăn chặn lây nhiễm.
Mà chuyển hướng sang điều trị.
Sớm ca chuyển nặng theo từng tầng, qua đó giảm tỷ lệ tử vong.
Về nhiệm vụ phòng chống dịch trong thời gian tới đây, bà Hà cho biết đơn vị đẩy mạnh kiểm tra, giám sát.
Đôn đốc thực hiện việc phòng chống dịch tại cơ sở để báo cáo cấp thẩm quyền xem xét, giải quyết.
Tháo gỡ khó khăn, vướng mắc và kịp thời xử lý nghiêm vi phạm.
Vẫn liên quan đến tình hình phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn Hà Nội.
Mới đây, lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu các đơn vị phải hạn chế tối đa bệnh nhân chuyển nặng, tử vong.
Đây là mục tiêu cao nhất phải làm bằng được, phải được thực hiện bằng mọi nỗ lực.
Cách đây ít ngày, ông Chử Xuân Dũng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã chủ trì phiên họp trực tuyến của Ban chỉ đạo chống COVID-19 đến các quận huyện.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tuần qua, số ca mắc COVID-19 ở Hà Nội tăng cao.
Và dự báo tiếp tục tăng trong các tuần tiếp theo.
Sở Y tế khẳng định rằng.
Dịch bệnh vẫn được kiểm soát, thành phố cũng tăng cường công tác điều trị.
Thực hiện trực 4 cấp với thời gian 24 trên 24 giờ tại các bệnh viện, cơ sở thu dung.
Để sẵn sàng thu nhận người bệnh khi chuyển tầng, tăng cường kết nối thông tin hỗ trợ.
Và cấp phát thuốc kịp thời cho người dân.
Việc tiêm vét theo chỉ đạo của Thủ tướng được thực hiện hiệu quả, cơ bản hoàn thành.
Kết quả đã khống chế tỷ lệ chuyển tầng ở mức 0,36%, tỷ lệ tử vong là 0,.
Trước diễn biến phức tạp.
Của dịch COVID-19 trên địa bàn thủ đô, ông Chử Xuân Dũng yêu cầu các địa phương.
Cần có những giải pháp chủ động, quyết liệt ngay từ cơ sở.
Việc cho phép mở cửa các dịch vụ du lịch, hàng không, thời tiết lạnh.
Là những diễn biến mang lại nhiều thách thức.
Đánh giá về tình hình dịch hiện nay, ông Chử Xuân Dũng nhận định.
Là ca nhẹ, không triệu chứng và thành phố vẫn luôn chủ động chuẩn bị 8.500 giường.
Thêm 1.655 giường cho nhi khoa và trẻ em.
Hiện dư địa vẫn còn 40.
Bên cạnh đó là các bệnh viện trung ương cũng còn nhiều giường bệnh cho bệnh nhân COVID-19.
Thành phố có thể kích hoạt bệnh viện chuyển điều trị ngoại vi ngay khi cần thiết.
Bệnh viện Đức Giang có thể tập trung chuyển điều trị bệnh nhân tầng 3.
Để có những giải pháp phù hợp, hiệu quả hơn nữa.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu phải hạn chế tối đa bệnh nhân chuyển tầng nặng, tử vong.
Đây là mục tiêu cao nhất phải làm bằng được.
Các đơn vị phải có thái độ bình tĩnh và tư tưởng thích ứng an toàn.
Nhưng không chủ quan.
Vẫn kiên trì với quan điểm phân cấp đến các quận, huyện, thị xã và bốn tại chỗ.
Tiếp tục tập trung nâng cao năng lực cho tuyến y tế cơ sở.
Tập trung quản lý F tại nhà, không để tình trạng F không có thông tin.
Đảm bảo các túi thuốc A, B, C, tăng cường tập huấn, hướng dẫn chủ động và nhuần nhuyễn.
Điều phối các lực lượng hiệu quả cao nhất.
Theo bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội.
Với việc thành phố mở lại toàn bộ các hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Cũng như văn hóa lễ hội giải trí thì số ca nhiễm cộng đồng tăng cao đã nằm trong dự báo.
Mở cửa toàn bộ các hoạt động sẽ khó tránh khỏi lây nhiễm cộng đồng.
Vì vậy, số liệu ca nhiễm hàng ngày không thực sự chính xác.
Và không còn nhiều ý nghĩa ở thời điểm hiện tại, bà Hà nói.
Bà cho biết đã kiến nghị Bộ Y tế thay đổi cách đánh giá cấp độ dịch của địa phương.
Thay vì đếm số ca nhiễm, nguy cơ nên được đo lường bằng số bệnh nhân nhập viện nguy kịch.
Tử vong, tỷ lệ tiêm chủng và khả năng đáp ứng y tế.
Bà Hà khẳng định tỷ lệ bệnh nhân chuyển nặng, nguy kịch, tử vong của Hà Nội đang trong ngưỡng an toàn.
Số bệnh nhân cần can thiệp y tế chiếm dưới 4%, số ca nguy kịch tử vong duy trì ở mức 0,4.
Bên cạnh đó, với tỷ lệ người trên 18 tuổi ở Hà Nội được tiêm mũi 3 là 67%.
Thành phố đang có điều kiện để kiểm soát được dịch trong giai đoạn tiếp theo.
Hà Nội cũng đã mở toàn bộ giường điều trị cho bệnh nhân tầng 2.
3 ở tất cả bệnh viện, làm việc với Bộ Y tế và bệnh viện trực thuộc các bộ ngành trung ương.
Để đề nghị hỗ trợ thu dung bệnh nhân.
Với số ca nhập viện tiếp tục tăng, ngoài khả năng thu dung của các bệnh viện trên.
Chúng tôi sẽ huy động thêm một số bệnh viện tuyến huyện ngoại thành tại Gia Lâm, Thạch Thất, Chương Mỹ, Sơn Tây.
Lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội nói.
Trước việc một số người dân phản ánh khó tiếp cận với dịch vụ y tế cấp xã, phường.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội thừa nhận có thực trạng này.
Bà nói trong những ngày qua, áp lực lên đội ngũ y tế cơ sở lớn.
Có phường số F lên đến hàng nghìn người nên rất khó tránh được tình trạng chuệch choạc trong hỗ trợ người dân.
Ngoài nhân viên y tế, người dân có thể gọi hỗ trợ từ tổ covid cộng đồng, đoàn thanh niên, hội phụ nữ.
Đường dây nóng của tổ dân phố, cụm dân cư, nhóm chat do nhân viên y tế phụ trách.
Tổng đài 1022 hoặc lực lượng y bác sĩ về hưu tình nguyện tham gia chống dịch tại địa phương.
Mặc dù theo Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho rằng số ca chuyển biến nặng và tử vong trong ngưỡng an toàn.
Nhưng không vì thế tâm lý của người dân chủ quan và coi thường bệnh.
Mỗi người dân cần có ý thức bảo vệ sức khỏe không những cho bản thân mà cả cộng đồng.
Bởi số ca mắc mới hàng ngày vẫn đang tăng ở ngưỡng chóng mặt.
Hãy nhìn vào đó để thấy mức độ lây lan khủng khiếp của COVID-19.
Theo thông báo của trạm y tế phường Hoàng Liệt, do khai báo y tế có sự trùng lặp quá nhiều nhóm thông tin.
Gửi đến trạm y tế.
Lực lượng cán bộ y tế có hạn và số lượng F hàng ngày tăng rất nhiều.
Vậy để hoàn thành tốt các công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tránh bỏ sót những trường hợp F tại cộng đồng không được quản lý trên địa bàn phường.
Trạm y tế phường Hoàng Liệt yêu cầu toàn thể người dân tự test dương tính tại nhà, ra trạm y tế.
Khi đi mang theo que test mới để cán bộ y tế làm lại xét nghiệm.
Hoặc có thể mời bên xét nghiệm PCR dịch vụ về làm tại nhà rồi in kết quả mang ra trạm y tế.
Tại đây, đông nghẹt người xếp hàng chờ xét nghiệm.
Hay chờ lấy kết quả xét nghiệm.
Chị VKA 31 tuổi ở trung cư HH1A Linh Đàm cho biết.
Ngày 8 tháng 2 vừa qua, chị cùng con gái có biểu hiện ho sốt.
Khi test nhanh có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Thời điểm dương tính, chị K mới sinh con nhỏ được 10 ngày tuổi.
Sau nhiều lần liên lạc, tôi cũng gọi được cho đại diện trạm y tế phường nhờ trợ giúp.
Lúc này nhân viên y tế yêu cầu tôi phải ra trực tiếp xét nghiệm.
Tôi báo vừa mới sinh con nên khó khăn trong di chuyển.
Tôi nhờ kết nối để nhân viên y tế đến trực tiếp.
Nhưng có lẽ vì quá đông nên sau họ yêu cầu tôi tự test quay clip.
Rồi gửi để làm thủ tục cách ly y tế tại nhà.
Đến hôm nay gia đình tôi phải ra xét nghiệm lại để lấy xác nhận là khỏi COVID-19.
Tôi thấy người dân xếp hàng thế này, F di chuyển ngoài đường.
Nhiều nguy cơ lây lan rất lớn.
Chị K bày tỏ lo ngại.
Trao đổi về vấn đề này, lãnh đạo UBND phường Hoàng Liệt cho biết.
Với số lượng nhân khẩu lên tới hơn 90.000 người.
Thì nơi đây có số dân đông gấp.
Nhiều lần xã phường khác.
Lãnh đạo phường Hoàng Liệt chia sẻ.
Quy định người dân sau khi test nhanh tại nhà có kết quả dương tính SARS-CoV-2.
Phải ra phường xét nghiệm lại bởi không còn cách nào khác.
Mỗi ngày tại phường ghi nhận trên dưới 200 ca mắc covid mười chín.
Giờ người dân ra xét nghiệm đông, trong khi lực lượng y tế mỏng mà bảo họ về thì không được.
Phường cũng rất đau đầu với vấn đề này khi lây nhiễm nhiều, đâm ra chưa biết làm cách nào.
Chúng tôi đang bàn xem có cách nào chứ thế này rất đông.
Cần tăng cường thêm người hoặc thành lập hai ba trạm y tế.
Mới giảm tải được.
Do xét nghiệm nên phải là nhân viên y tế có chuyên môn mới làm được.
Việc F tự đến trạm y tế xét nghiệm gây rất nhiều rủi ro trong quá trình di chuyển.
Hy vọng khu vực quận này sẽ có đủ nhân lực trong thời gian sớm nhất.
Để triển khai kế hoạch quản lý F an toàn và hiệu quả hơn.
Để đảm bảo bảo vệ tối đa cho mình và những người xung quanh.
F đến trạm y tế nên tuyệt đối tuân thủ 5K.
Và tiếp xúc với mọi người trong quá trình.